Nướng vỉa hè là bài viết được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra hôm nay. Nhiều quán nướng vỉa hè có nguyên liệu không rõ nguồn gốc, quá trình sơ chế qua loa, khâu vệ sinh dụng cụ thì tạm bợ là những mối nguy cơ gây ngộ độc thực phẩm.
Bên cạnh đó, các amin dị vòng và hydrocarbon thơm đa vòng là các hóa chất hình thành khi mà thịt được nấu ở nhiệt độ cao, khi chiên hoặc là nướng trực tiếp trên ngọn lửa.
Các chất này có khả năng gây đột biến gen và từ đó thì làm tăng nguy cơ gây ung thư.